Cuối năm 2019, khi chính quyền địa phương công bố phương án bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Mở rộng thêm 23 hecta diện tích bãi đổ thải của công ty Than Khánh Hòa thuộc Tổng công ty Công nghiệp Mỏ Việt Bắc TKV.
Nhiều hộ dân các xóm 1, 2 và xóm 8, nay là xóm Hà, xã Phúc Hà, thành phố Thái Nguyên.
Đã đồng loạt xây dựng nhà cửa, công trình trên đất nông nghiệp với mục đích để đón đền bù.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Thái Nguyên.
Nhiều công trình nhà cửa, cổng hàng rào có quy mô đồng loạt được dựng lên, nhưng không nhằm mục đích để ở.
Tại khu vực gần bãi đổ thải Nam thuộc xóm Hà, ban đầu chỉ có 14 nóc nhà, hiện có thêm 56 nóc nhà mới được dựng lên để đón đền bù.
Chính quyền xã Phúc Hà đã lập biên bản vi phạm hành chính và xử phạt số tiền 1,5 triệu đến 4 triệu đồng.
Đối với các trường hợp ở xóm 1, xóm 2, nhưng đến nay không có trường hợp nào chịu nộp phạt.
Địa phương cũng đã thực hiện các biện pháp ngăn chặn và tiến hành lập biên bản 18 trường hợp vi phạm.
Sau khi xây dựng, sau khi đã công bố dự án.
Trong 18 cái trường hợp vi phạm này thì địa phương cũng đã tuyên truyền vận động giải thích.
Đã có 9 trường hợp là cam kết là không nhận bồi thường đối với cái phần vi phạm.
Theo quy định, sau khi công bố.
Phương án giải phóng mặt bằng, chính quyền địa phương phải quản lý hiện trạng.
Ngăn chặn tình trạng người dân lợi dụng xây dựng nhà cửa, công trình để đón đền bù gây thiệt hại cho nhà nước.
Đối với các công trình, nhà cửa dựng lên để đón đền bù tại xóm Hà.
Công ty tạm thời chưa mở rộng bãi thải sang khu vực này cho đến khi chính quyền địa phương xử lý rứt điểm được vấn đề.
Dự kiến năm 2020 mà không thực hiện được 7 hecta để phục vụ cho mở rộng sân than cũng như việc đổ thải đất đá duy trì sản xuất.
Thì nguy cơ năm 2021 thì sẽ công tác sản xuất than để cấp cho các nhà máy nhiệt điện cũng như xi măng trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên sẽ thiếu.
Và công ty Hòa cũng đề nghị các cấp chính quyền địa phương cũng như bà con nhân dân ủng hộ dự án để thực hiện theo đúng quy định pháp luật.
Tình trạng xây dựng nhà cửa, công trình để đón đền bù đã xảy ra trước đây tại nhiều địa phương.
Người dân đều bị thiệt hại và ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự.
Vì để có tiền xây dựng công trình, nhiều gia đình đã vay ngân hàng.
Hợp tác với đại lý buôn bán vật liệu, thậm chí vay tín dụng đen.
Có thể đây sẽ là bài học về tuyên truyền, vận động, quản lý quy hoạch đối với chính quyền cơ sở và đối với người dân.